thưa bác sĩ ạ bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn những lý do nào thì khiến cho trẻ bị chậm tăng trưởng về chiều cao ạ
về chậm tăng trưởng chiều cao thì chúng ta sẽ chia thành hai nhóm nguyên nhân chính đó là nguyên nhân bẩm sinh và nguyên nhân mắc phải
Về chậm tăng trưởng chiều cao thì chúng ta sẽ chia thành hai nhóm nguyên nhân chính, đó là nguyên nhân bẩm sinh và nguyên nhân mắc phải. Về các nhóm nguyên nhân bẩm sinh thì nó thường là những cái nguyên nhân xảy ra trong thời kỳ bào thai mà chúng ta khó có thể can thiệp được.
Gồm có các bất sản, thiểu sản tuyến yên gây ra một số các bệnh lý bẩm sinh bất thường, một số các hội chứng bất thường như là hội chứng Turner.
Còn một số các nguyên nhân mắc phải thì trẻ có thể mắc một số các bệnh toàn thân, ví dụ như suy giáp, suy tuyến yên, bệnh thận mạn, loạn sản xương, loạn sản sụn hoặc là các bệnh lý liên quan khác.
Đối với trẻ mà chậm tăng trưởng chiều cao do thiếu hormone tăng trưởng ấy, thì trên có khoảng 40 đến 50% là có tình trạng thiếu hormone tăng trưởng đơn thuần.
Tuy nhiên, bên cạnh đó thì cũng có thể có một vài trường hợp thì cái hormone tăng trưởng đấy nó thiếu trong cái bệnh cảnh chung của bệnh cảnh suy tuyến yên nữa.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn hiện nay thì tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, các chuyên gia và các bác sĩ sẽ có những cái phương pháp như thế nào để có thể điều trị chậm tăng trưởng chiều cao cho trẻ?
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh ấy, khi một đứa trẻ đến khám với tình trạng nghi ngờ chậm tăng trưởng chiều cao thì chúng tôi sẽ thực hiện các quá trình thăm khám, chẩn đoán, theo dõi và điều trị theo đúng quy trình.
Đầu tiên là khi bố mẹ có nghi ngờ trẻ có tình trạng chậm tăng trưởng chiều cao, đưa đến khám tại bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì chúng tôi sẽ đánh giá xem là cái trẻ này có thực sự là cần được đánh giá các bệnh lý để về chậm tăng trưởng chiều cao hay không.
Sau đấy khi mà có câu trả lời là trẻ có tình trạng chậm tăng trưởng chiều cao rồi thì chúng ta sẽ tiến hành xét nghiệm, tiến hành chụp chiếu, tiến hành thực hiện một số các xét nghiệm cận lâm sàng chuyên môn để đánh giá xem là trẻ mắc các bệnh lý gì, trẻ có các dấu hiệu gì.
Có thể can thiệp được hay không thì chúng ta sẽ xử lý theo từng nguyên nhân cụ thể như thế.
Một trong những điều mà rất nhiều bậc phụ huynh quan tâm đó là làm như thế nào để có thể phòng tránh việc chậm tăng trưởng chiều cao ở trẻ. Vấn đề này thì bác sĩ tiếp tục có thêm những tư vấn cụ thể như thế nào ạ?
Để phòng tránh cái việc chậm tăng trưởng chiều cao của trẻ thì bắt buộc đó là việc bố mẹ phải theo dõi trẻ, theo dõi chiều cao của trẻ, theo dõi tốc độ tăng trưởng chiều cao của trẻ theo từng năm để so sánh trên biểu đồ tăng trưởng của trẻ là có đạt cái chuẩn của trẻ hay không.
Khi mà cái tình trạng này nó có cái biến đổi hoặc là nó không phù hợp thì lúc đấy mình phải đưa trẻ đến khám, đến để làm các xét nghiệm chẩn đoán để mình biết được là trẻ có mắc cái bệnh gì hay không, thì lúc đấy mình mới có cái chiến lược để can thiệp kịp thời được.
Hiện nay thì rất nhiều là các bậc phụ huynh có suy nghĩ là mình nên bổ sung các cái chế phẩm từ sữa cho con để có thể giúp con cải thiện chiều cao. Liệu rằng ở đây có phải là biện pháp duy nhất không? Và nếu có thì sẽ có những cái cách đơn giản nào mà các bậc phụ huynh hoàn toàn có thể bổ sung ở nhà để giúp con có được một cái chiều cao lý tưởng ạ?
Quá trình mà điều trị cho những trẻ ở Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì chúng tôi cũng gặp rất là nhiều các trường hợp là bố mẹ thấy con mình rất là thấp, thấp hơn so với bạn bè đồng trang lứa.
Tuy nhiên thì việc bổ sung sữa nó cũng là một cách, tuy nhiên là nó chưa đủ để mình có thể thúc đẩy cái chiều cao của trẻ. Mà việc quan trọng ngoài việc bổ sung sữa, trẻ cần phải có một chế độ dinh dưỡng hợp lý, trẻ cần phải có một cái phương án tập luyện thể dục thể thao hợp lý, trẻ cũng cần có một chế độ nghỉ ngơi, chế độ ngủ nghỉ phù hợp nữa.
Bên cạnh đó thì việc tìm ra trẻ có những bệnh lý gì hay không, các bệnh lý mà ảnh hưởng đến chiều cao của trẻ mà gây ra cho trẻ có tình trạng chậm tăng trưởng chiều cao như thế thì cũng là một yếu tố quyết định để mình xem là cái việc mà chiều cao của trẻ có được cải thiện trong tương lai hay không.
Một lần nữa, cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình.
Việc kiểm tra và tầm soát toàn diện sức khỏe dinh dưỡng cho trẻ sẽ giúp bố mẹ nắm bắt chính xác và phát hiện các vấn đề mà con trẻ đang gặp phải.
Và kịp thời can thiệp bằng giải pháp hữu ích.
Vì cân nặng chiều cao của trẻ cũng là một chỉ số quan trọng nói lên tình trạng sức khỏe bên trong của trẻ.
Định kỳ 6 tháng một lần, bố mẹ nên cho trẻ đến thăm khám tại các địa chỉ chăm sóc sức khỏe uy tín.
Thăm khám tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, trẻ sẽ được các chuyên gia dinh dưỡng giàu kinh nghiệm thăm khám để tìm ra cách tăng chiều cao cho trẻ tối ưu nhất.
Xây dựng khẩu phần đến lên thực đơn phù hợp với sở thích cũng như hướng dẫn các bài tập rèn luyện thể chất hàng ngày nhằm hỗ trợ tăng trưởng chiều cao tối đa.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình.